Chào mừng quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, theo thông tin mới nhất, với việc ghi nhận số ca mắc COVID-19 vượt mốc 1.000 ca.
Tỉnh Phú Thọ đang khẩn trương xây dựng kịch bản đối phó với các cấp độ dịch cao hơn.
Từ 18 h ngày 7 tháng 11 năm 2021 đến 6 h ngày 8 tháng 11, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 21 ca mắc mới.
Cụ thể tại Lâm Thao 6 ca, Tam Nông 4 ca, Phổ Ninh 3 ca, thành phố Việt Trì 3 ca, Cẩm Khê 1 ca.
Trong các trường hợp mắc mới có một trường hợp trở về từ Bình Dương, 15 trường hợp F1 hoặc trong vùng phong tỏa.
Đều đã được cách ly, theo dõi và quản lý, 5 trường hợp mắc mới trong cộng đồng.
Trong ngày 7 tháng 11, toàn tỉnh Phú Thọ đã tổ chức tiêm 6.478 liều vaccine covid mười chín.
Trong đó có 6.178 mũi 1, 300 mũi 2, phát hiện 10 trường hợp phản ứng thông thường.
Không phát hiện trường hợp phản ứng nặng sau tiêm chủng.
Lũy tích toàn tỉnh Phú Thọ đã tiêm 983.747 mũi vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó có 878.311 người đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
Có 111.914 người được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hai người dân trên mười tám tuổi toàn tỉnh được tiêm ít nhất một mũi vaccine phòng covid mười chín.
10,6 người dân trên mười tám tuổi toàn tỉnh được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỉnh Phú Thọ đã được đánh giá đang ở cấp độ 2 của dịch bệnh.
Huyện Thanh Sơn cấp độ 3, 11 trên 13 huyện ở cấp độ 2.
Gồm thành phố Việt Trì, thị xã Phú Thọ, các huyện Lâm Thao, Phổ Ninh, Tam Nông, Thanh Thủy, Cẩm Khê, Hà Hòa, Thanh Ba, Tân Sơn và Yên Lập.
Chỉ còn một huyện Đoan Hùng đang ở cấp độ 1.
Toàn tỉnh có 5 xã ở cấp độ 4 bao gồm xã Chiêu Hóa, thành phố Việt Trì.
Thị trấn Thanh Sơn, xã Thục Luyện, Sơn Hùng ở Thanh Sơn và xã Văn Luông ở Tây Sơn.
Hai xã ở cấp độ 3 và 40 xã ở cấp độ 2, các xã còn lại ở cấp độ một.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Phú Thọ đã xây dựng kịch bản ứng phó với 5 cấp độ dịch.
Trong đó cấp độ cao nhất có thể lên tới 5 ca mắc.
Theo đó, Phú Thọ đã kích hoạt 2 bệnh viện giã chiến cấp tỉnh, 5 bệnh viện giã chiến cấp huyện.
Đồng thời thành lập một loạt các trạm y tế lưu động, cho phép các ca f không đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế được cách ly và điều trị tại nhà.
Tại Phú Thọ, kể từ ngày xuất hiện chùm ca mắc covid mười chín tại huyện Lâm Thao, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Tỉnh Phú Thọ đã chỉ đạo triển khai thần tốc truy vết, xét nghiệm nhanh, khoanh vùng gọn.
Tại các địa bàn nguy cơ cao để nhanh chóng lọc ra các f để có biện pháp cách ly, điều trị.
Tỉnh Phú Thọ đã và đang thực hiện đúng theo tinh thần của nghị quyết 128 của chính phủ.
Theo phương châm khoanh vùng hẹp nhất có thể, truy vết thần tốc nhất có thể, xét nghiệm nhanh nhất và rộng nhất có thể.
Tỉnh cũng có một số quy định riêng chặt chẽ hơn, phù hợp với tình hình dịch của địa phương.
Đặc biệt, tỉnh Phú Thọ cũng đã tính đến kịch bản trong trường hợp vượt mốc 5.000 ca mắc covid mười chín.
Phú Thọ sẽ khởi động tất cả các bệnh viện giã chiến cấp huyện và một số bệnh nhân sẽ cho cách ly tại xã và điều trị tại nhà.
Thực tế, tỷ lệ tiêm chủng cao thì số f diễn biến nặng không nhiều.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh chưa ghi nhận ca bệnh nặng, số ca mắc chỉ ở mức độ vừa.
Đồng thời, trang thiết bị y tế, test kit, máy thở oxy y tế đã được chuẩn bị kỹ càng cho tình huống xấu nhất.
Bên cạnh đó, Phú Thọ được Bộ Y tế cho triển khai trung tâm hồi sức tích cực COVID-19 ở vùng.
Với quy mô 120 giường bệnh và có thể mở rộng 250 giường.
Hiện nay, trung tâm này đã hoàn thành cơ bản các hạng mục và đã vận hành được một số giường bệnh.
Ngày 7 tháng 11, Sở Y tế Phú Thọ đã tiếp nhận một xe cứu thương, 5.000 khẩu trang y tế N95 và 5 tấn gạo.
Trị giá gần 1,1 tỷ đồng do Hiệp hội Doanh nhân Hùng Vương và Thẩm mỹ viện Hoàng Tuấn trao tặng.
Tính đến nay, ngành y tế tỉnh Phú Thọ đã tiếp nhận 14 xe cứu thương cùng nhiều trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch trị giá hàng chục tỷ đồng.
Như đã đưa tin trước đó, Sở Y tế Phú Thọ đã tiếp nhận một xe cứu thương, 5.000 khẩu trang y tế N95.
Và 5 tấn gạo trị giá gần 1,1 tỷ đồng do Hiệp hội Doanh nhân Hùng Phương và Thẩm mỹ viện Hoàng Tuấn trao tặng.
Đây là nguồn động viên kịp thời để tỉnh Phú Thọ và ngành y tế có điều kiện tốt hơn cho công tác điều trị.
Chăm sóc bệnh nhân COVID-19 và phòng chống dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi tiếp nhận, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ Nguyễn Giang Long cho biết.
Đây là thời gian khó khăn nhất đối với nhân dân Phú Thọ nói chung, ngành y tế tỉnh Phú Thọ nói riêng.
Khi số ca mắc covid mười chín đã tăng lên hàng nghìn và có xu hướng tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Chính vì vậy, việc các đơn vị, doanh nghiệp, các nhà hảo tâm ủng hộ cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch là việc làm nhân văn cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Để góp phần cùng Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Phú Thọ đẩy lùi dịch covid mười chín.
Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, kể từ khi tỉnh Phú Thọ bùng phát dịch.
Đã có nhiều cá nhân, doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh ủng hộ công tác phòng chống dịch.
Tính đến nay, ngành y tế đã tiếp nhận 14 xe cứu thương cùng với nhiều trang thiết bị y tế.
Phục vụ công tác phòng chống dịch trị giá hàng chục tỷ đồng.
Đây là nguồn động viên kịp thời để tỉnh Phú Thọ và ngành y tế có điều kiện tốt hơn.
Trong công tác điều trị, chăm sóc bệnh nhân covid mười chín và phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian qua, Hội Doanh nhân Hùng Vương đã tổ chức nhiều chương trình ý nghĩa hướng về quê hương.
Như phối hợp với Sở Y tế tỉnh Phú Thọ và câu lạc bộ thầy thuốc Phú Thọ tại Hà Nội.
Tổ chức tư vấn, khám bệnh và tặng quà cho gần 10 người cao tuổi trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Ủng hộ hàng nghìn xuất quà cho các hộ nghèo, cận nghèo do ảnh hưởng bão lụt.
Và trồng hàng vạn cây xanh tại các khu di tích, các tuyến đường quốc lộ trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại Phú Thọ, mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành kế hoạch.
Về việc triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn tỉnh vào năm 2021-2022.
Cụ thể, với mục tiêu phòng chống dịch chủ động bằng việc sử dụng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Nâng cao tỷ lệ miễn dịch trong cộng đồng, góp phần ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín.
Để 100% trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn được tiếp cận vaccine phòng covid mười chín.
Trên 95% trẻ từ 12 đến 17 tuổi trên địa bàn toàn tỉnh đủ điều kiện tiêm chủng được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Việc tiêm chủng cần có sự đồng thuận, đồng ý của gia đình, người giám hộ cho trẻ em.
Từ mười hai đến mười bảy tuổi tham gia tiêm chủng.
Chỉ sử dụng loại vaccine tiêm cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi đã được Bộ Y tế phê duyệt, có chỉ định và thực hiện theo hướng dẫn chuyên môn theo quy định.
Thời gian triển khai từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm.
Ưu tiên tiêm chủng trước cho các đối tượng ở vùng đang có dịch, khu vực thành phố, thị xã và các huyện có nhiều trường học đóng trên địa bàn.
Địa phương có giao thông liên tỉnh, cửa ngõ ra vào tỉnh.
Tổ chức các điểm tiêm chủng chiến dịch với cách thức tổ chức tiêm chủng lưu động.
Tại các trường học kết hợp với tiêm chủng cố định tại trạm y tế, bệnh viện.
Mới đây, ngày 7 tháng 11, Liên đoàn Lao động tỉnh Phú Thọ vừa ra văn bản về việc hỗ trợ khẩn cấp cho đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng do dịch bệnh COVID-19.
Văn bản nêu rõ những trường hợp đoàn viên, người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư.
Từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 được hỗ trợ bao gồm.
Đối với đoàn viên, người lao động là F không vi phạm các quy định của pháp luật.
Được hỗ trợ 2.500.000 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt phụ nữ đang mang thai hoặc người lao động nuôi con dưới 6 tuổi.
Mức hỗ trợ là 3 triệu đồng một người.
Trường hợp cán bộ, công chức, viên chức có hoàn cảnh khó khăn.
Đoàn viên, người lao động là F1 phải cách ly y tế, không vi phạm các quy định của pháp luật.
Hưởng hỗ trợ theo thời gian cách ly như sau.
Thời gian cách ly phải nghỉ việc dưới 7 ngày được hỗ trợ 500 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 700 đồng một người.
Đối với người phải nghỉ việc từ
Đến mười bốn ngày được hỗ trợ 700 đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Thời gian nghỉ việc trên 14 ngày được hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Trường hợp đặc biệt được hưởng mức hỗ trợ 1.500.000 đồng một người.
Đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn, lao động nữ đang mang thai.
Người lao động nuôi con dưới 6 tuổi phải nghỉ việc để cách ly y tế.
Hoặc cư trú tại khu vực bị phong tỏa được hỗ trợ 300 đồng một người.
nếu nghỉ việc 5 đến mười ngày và 500 đồng một người nếu nghỉ việc trên mười ngày.
Đoàn viên, người lao động tử vong do bị nhiễm virus SARS-CoV-2 kể từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 được hỗ trợ 5 triệu đồng một người.
Các trường hợp đặc biệt khác cần hỗ trợ, mức chi hỗ trợ tối đa là 3 triệu đồng một người.
Có thể nói, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, tỉnh Phú Thọ đã và đang thực hiện đúng theo tinh thần của nghị quyết 128 của chính phủ.
Để kiểm soát nhanh tình hình dịch bệnh.
thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.